Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Phương Bình sinh năm 1981, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Cụ thể vào cuối năm 2018, do cần tiền tiêu xài cá nhân, Bình đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của một người phụ nữ quen biết.
Sống tại quận 5 bằng cách là tự giới thiệu hiện đang công tác tại Bộ Công an và có đứng tên thành lập một công ty.
Rồi đưa ra nhiều thông tin gian dối để vay mượn tiền.
Do tin tưởng, người phụ nữ này đã nhiều lần chuyển cho Bình tổng cộng hơn 9 tỷ đồng.
Đến năm 2021, Bình bỏ trốn khỏi địa phương nên nạn nhân đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Bình đã bị bắt giữ tại tỉnh Đồng Tháp cùng nhiều vật dụng tài liệu có liên quan đến hành vi lừa đảo.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thành phố Thủ Dầu Một.
Đã phát hiện triệt xóa một tụ điểm ma túy tại quán cà phê, thu giữ số lượng lớn ma túy.
Một khẩu súng đạn.
Sau khi bắt giữ đối tượng Nguyễn Huy Xuân Lộc sinh năm 1995 có hành vi tàng trữ ma túy.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã khám xét khẩn cấp quán cà phê Thanh Nghiêm.
Do đối tượng Hồ Trọng Niệm sinh năm 1976 làm chủ, đã phát hiện Niệm và bốn đối tượng khác.
Đang sử dụng ma túy, đồng thời thu giữ hơn 82 gram ma túy tổng hợp.
Khám xét nơi ở của Võ Trung Trực tại chỗ ở thuộc quận 1, thu giữ 8 gói ni lông có chứa ma túy.
Một khẩu súng ngắn bằng kim loại màu đen.
Cùng với 16 viên đạn, tổng trọng lượng ma túy thu giữ của các đối tượng là hơn 512 gram.
Trong 2 ngày cuối tuần, 16 và 17 tháng 12, đội cảnh sát trật tự phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long đã triệt xóa hai điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Trên địa bàn huyện Long Hồ và huyện Tam Bình.
Cụ thể tại điểm đá gà ăn thua bằng tiền thuộc ấp Long Hưng, xã Thánh Đức, huyện Long Hồ.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ 8 người có liên quan, gần 30 triệu đồng cùng tăng vật phương tiện.
Còn tại khu đất chống thuộc ấp Phú Thuận, xã Phú Thịnh, huyện Tam Bình, tổ công tác đã bắt quả tang.
10 người đang tham gia đánh bạc cũng bằng hình thức đá gà, tạm giữ hơn 29 triệu đồng.
10 điện thoại di động, 11 xe mô tô và các dụng cụ phục vụ cho hành vi đánh bạc.
Rạng sáng ngày hôm nay vào lúc khoảng 3 giờ 30 phút, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã phát hiện.
Bắt giữ quả tang một đối tượng vận chuyển 204 kg pháo hoa nổ trái phép.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Anh Sơn, sinh năm 1983, trú tại thành phố Lào Cai.
Sơn khai nhận đã được một đối tượng không quen biết gọi điện thoại thuê chở số hàng nói trên.
Khi đối tượng lái xe đến địa điểm tập kết để bốc hàng tại khu vực bờ sông biên giới.
Thuộc tổ 1 phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai thì đã bị lực lượng liên ngành phát hiện bắt giữ.
Và hiện vụ việc đã được bàn giao cho cơ quan công an để tiếp tục điều tra theo quy định.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Vừa phối hợp với công an cơ sở tổng kiểm tra rà soát và phát hiện 3 cơ sở sửa chữa mua bán phụ tùng xe máy.
Có hành vi độ chế tiếp tay cho số thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Qua kiểm tra ghi nhận có 852 sản phẩm phụ tùng liên quan đến độ chế xe máy các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nêu trên.
Công an quận Thanh Khê đã tiến hành thống kê, lập biên bản tạm giữ toàn bộ lô hàng hóa phát hiện được.
Để tiếp tục xác minh xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Một đường dây đánh bạc liên tỉnh quy mô lên tới hơn 200 tỷ đồng vừa được công an tỉnh Nghệ An.
Triệt xóa thành công, bắt giữ 14 đối tượng.
Đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề này do hai đối tượng là Đinh Thị Thao và Nguyễn Thị Thảo.
Cùng chú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Giúp việc cho Thao và Thảo trong đường dây này còn có nhiều đại lý cấp dưới tại Hà Nội, Nghệ An và Ninh Bình.
Vật chứng thu giữ là 22 điện thoại di động các loại, một iPad, một cuốn sổ và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu xác định tính từ thời điểm đấu tranh chuyên án đến thời điểm bị bắt giữ.
Số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc bằng hình thức số lô số đề là hơn 200 tỷ đồng.
Chỉ riêng trong ngày 9 tháng 12, tổng số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc là gần 1,5 tỷ đồng.
Một đường dây buôn lậu thuốc bảo vệ thực vật từ Campuchia về Việt Nam quy mô trên 500 tấn.
Vừa được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Đây là vụ buôn lậu vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới đầu tiên.
Mà công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện khởi tố từ trước đến nay.
Từ việc phát hiện 200 sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật không hóa đơn chứng từ trên xe ô tô do Triệu Quang Long.
Trú tại huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk điều khiển hồi tháng 6 năm nay. Cơ quan điều tra làm rõ Long mua số hàng này từ Campuchia.
Sau đó thông qua Nguyễn Dân Phụng, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ.
Và Vận tải Quốc tế Phước An chi nhánh Sài Gòn vận chuyển về Việt Nam.
Khám xét nơi ở, nơi làm việc của Phụng tại tp Hcm, bước đầu cơ quan điều tra làm rõ.
Từ năm 2022 đến tháng 7 năm nay, Phụng đã tiếp nhận 532 đơn hàng vận chuyển thuốc bảo vệ thực vật.
Từ Campuchia về Việt Nam với tổng khối lượng trên 500 tấn.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thêm ba đối tượng trong đường dây là Nguyễn Trường Vũ.
Giám đốc chi nhánh công ty Phước An, Nguyễn Ngọc Đạt chú tại tỉnh Tây Ninh và Lý Văn Thảo chú tại tỉnh Bình Phước.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can 5 đối tượng trên về các hành vi buôn lậu.
Và vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới, đồng thời điều tra mở rộng các đối tượng khác có liên quan.
Rạng sáng nay, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng vận chuyển hơn 200 kg pháo hoa nổ trái phép.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Anh Sơn, trú tại thành phố Lào Cai.
Sơn trở thuê số hàng trên đến địa điểm tập kết để bốc hàng tại khu vực bờ sông biên giới thuộc tổ 1.
Phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai thì bị lực lượng liên ngành phát hiện bắt giữ.
Vụ việc đã được bàn giao cho cơ quan công an để tiếp tục điều tra theo quy định.
Trong khi đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma.
Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Đào Thủy Trung, 33 tuổi, quê ở tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Trung bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an phường An Bình thành phố Biên Hòa bắt quả tang khi đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nhằm mục đích bán cho người nghiện tại khu phố 7 phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu giữ 7 gói màu đen bên trong có chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy tổng hợp có trọng lượng khoảng 40 gram.
Còn tại tỉnh Kiên Giang, Công an huyện Tân Hiệp đang tiến hành điều tra làm rõ vụ nhóm thanh thiếu niên.
Mang súng và hung khí đi giải quyết mâu thuẫn để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào tối ngày 14 tháng 12, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an đã phát hiện.
Một nhóm thanh thiếu niên mang hung khí tụ tập trước một quán cà.
Để giải quyết mâu thuẫn, thu giữ một khẩu súng nghi là vũ khí quân dụng, 39 viên đạn bằng kim loại.
Một số hung khí nguy hiểm khác, lực lượng công an đã tiến hành tạm giữ ba đối tượng gồm.
Trần Văn Phúc sinh năm 2006, Võ Minh Khải sinh năm 2007 và Lê Văn Sang sinh năm 2005.
Theo lời khai ban đầu, do Phúc và Sang có mâu thuẫn với một số đối tượng khác.
Nên chiều tối ngày 14 tháng 12, Phúc, Khải và Sang đã mang theo một khẩu súng và hung khí.
Đến quán cà phê để giải quyết.
Tại đây các đối tượng đã mang súng và hung khí để thị uy thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Khám xét nhà Phúc, lực lượng công an thu giữ thêm một vỏ đạn và một số dụng cụ dùng để chế kim hỏa cho súng.
Chỉ riêng năm 2023, toàn quốc đã phát hiện 2.354 vụ mua bán, vận chuyển pháo trái phép.

Càng gần thời điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024, tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật về pháo diễn biến càng phức tạp.
Đặc biệt là hoạt động chế tạo, sản xuất pháo trái phép.
Thời gian vừa qua trên toàn quốc, lực lượng chức năng thông qua tuần tra kiểm soát, lập chuyên án đấu tranh.
Đã phát hiện bắt giữ hàng chục vụ việc có liên quan đến các hành vi tàng trữ.
Sản xuất vận chuyển trái phép, thu giữ số lượng lớn các loại pháo nổ.
Và điều đáng nói là nhiều vụ tai nạn từ mức độ nghiêm trọng đến đặc biệt nghiêm trọng.
Do hành vi chế tạo pháo nổ đã xảy ra tại một số địa phương để lại hậu quả đau lòng.
Thực trạng đáng lo ngại này chính là lời cảnh báo để các cơ quan chức năng.
Các cấp có thẩm quyền có sự đánh giá nghiêm túc và tăng cường các giải pháp.
Nhằm đấu tranh ngăn chặn, phòng ngừa hành vi vi phạm về sản xuất và buôn bán trái phép pháo nổ.
Liên tiếp thời gian qua, trên địa bàn cả nước đã xảy ra nhiều vụ sản xuất, mua bán trái phép pháo hoa, pháo nổ.
Gây ra những hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Mới đây nhất, vào ngày 7 tháng 12 tại Ninh Bình đã xảy ra vụ nổ do chế tạo pháo.
Khiến hai người chết và một trẻ em bị thương.
Đối tượng Nguyễn Văn Linh, trú tại thị trấn Bình Minh, huyện Kim Sơn.
Đã thuê nhà và lên mạng tìm hiểu cách chế tạo pháo.
Sau đó, Linh thuê hai người phụ nữ ở cùng huyện đến nhà chế tạo pháo bán trong dịp Tết.
Khoảng 17 h ngày 7 tháng 2, khi đang.
Ráp ngòi nổ và đóng gói thì xảy ra vụ nổ khiến hai phụ nữ tử vong.
Một cháu bé ngủ trong phòng bị thương.
trước đó vào ngày mười tám tháng mười một
Tại địa bàn xã Đỉnh Bàn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Cũng xảy ra vụ nổ lớn trong căn bếp của một hộ dân.
Khiến một người chết và hai người bị bỏng nặng.
Nguyên nhân được xác định, ba nạn nhân trong quá trình chế tạo pháo dẫn đến phát nổ.
Tình trạng mà sản xuất, tự sản xuất pháo nổ.
Và đăng lên mạng để hướng dẫn cho người khác thực hiện.
Rồi đăng lên mạng để mua bán pháo nổ ở trên mạng này.
Thì cái này thì khi mà nổ thì nó sẽ tạo ra một cái sức công phá cũng tương đối lớn.
Hậu quả thường thường là sẽ bị lát tay, chân và gây bỏng mặt.
Rồi gây bỏng ngực, rồi chân tay.
Thì tất cả các vụ tai nạn về pháo thì đều gây ra như vậy.
Nhất là các pháo tự chế, các cháu bé tự chế.
Thì cái hậu quả nó gây ra là cái năm nay là tương đối nhiều.
Và cũng đã để lại.
Hậu quả chết người.
Tại Thanh Hóa, ba đối tượng tại huyện Nông Cống đã thiết kế.
Một căn hầm bí mật ngay trong nhà để làm nơi sản xuất pháo nổ.
Cơ quan công an đã thu giữ tại căn hầm 54,8 kg các loại chất bột tạo màu cho pháo.
10 kg các hạt tạo màu cho pháo, 2,2 kg thuốc nổ, 7 kg ống pháo bằng giấy.
Thiết bị làm hạt tạo màu cho pháo và làm dây cháy chậm.
Cùng nhiều đồ vật, tài liệu khác có liên quan dùng cho việc sản xuất pháo.
Đặc biệt, thời gian gần đây.
Nhận thấy nhu cầu của người dân với loại pháo hoa do nhà máy Z121.
Bộ Quốc phòng sản xuất tăng cao.
Các đối tượng đã tung ra thị trường hàng trăm hộp pháo giả nhãn mác pháo của nhà máy.
Để bán ra thị trường, đánh lừa người tiêu dùng.
Dàn bé thì 20-30 nghìn, còn dàn to thì anh ấy cho 50.
Thì bảo là phá quốc phòng thì không sao.
Với lại là có nguồn gốc sản xuất.
Nhưng mà em thì cũng nghi nghi rồi.
Anh bán như này là chắc chắn sẽ kiểu gì.
Sai pháp luật.
một trăm linh ống thì nhà máy cũng chưa sản xuất thêm một trăm linh ống
Hiện nay nhà máy chỉ sản xuất loại 25 ống và loại 36 ống.
Còn tất cả các loại giàn mà kích thước cỡ ống nhiều hơn.
Thì hiện nay nhà máy chưa sản xuất cái loại đấy. Cái này thì.
Chúng tôi khẳng định đây là cái hàng nhái nhãn mác của nhà máy.
Và thực tế là những cái sản phẩm này nhà máy còn chưa sản xuất trên thị trường họ đã có rồi.
Như vậy có thể thấy chỉ trong khoảng một tháng qua.
Các vụ tàng trữ, mua bán, sản xuất pháo ngày càng phức tạp, khó lường, gây ra nhiều hệ lụy.
Thực tế này đòi hỏi sự vào cuộc đồng bộ, quyết liệt của các lực lượng chức năng.
Đồng thời cần đẩy mạnh tuyên truyền đến người dân trước vấn nạn pháo nổ cuối năm.
Và có thể thấy rằng là càng vào thời điểm cuối năm, giáp Tết Nguyên đán.
Thì tội phạm sản xuất, mua bán, tàng trữ pháo nổ càng gia tăng hoạt động với nhiều chiêu trò và thủ đoạn tinh vi.
Do đó, bên cạnh việc tăng cường các giải pháp đấu tranh xử lý nghiêm đối với các hành vi vi phạm trong lĩnh vực này.
Thì rất cần có những giải pháp khác.
Hiện nay các cơ quan chức năng đang tăng cường tuyên truyền phổ biến pháp luật về Nghị định 137/2020 NDCP của Chính phủ.
Để mọi tầng lớp nhân dân hiểu rõ những hành vi vi phạm liên quan đến pháo.
Đặc biệt là hành vi chế tạo, sản xuất pháo đang gây ra những hệ lụy đau lòng trong thời gian qua.
Mới đây, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an và nhà máy Z121 Bộ Quốc phòng đã có buổi làm việc.
Bàn về giải pháp tăng cường bảo đảm an ninh trật tự.
Phòng chống cháy nổ trong hoạt động sản xuất kinh doanh pháo hoa.
Tại cuộc họp, đại diện phía nhà máy cho biết, trước sự gia tăng các vụ việc làm giả nhãn hàng pháo hoa của Z121.
Nhà máy đã chủ động thay đổi mẫu mã, phương thức sản xuất, quản lý chặt chẽ từ nhà máy đến đại lý.
Nhằm ngăn chặn nguồn pháo giả xâm nhập thị trường, gây ra những hệ lụy khó lường cho người sử dụng.
Ngoài nạn pháo giả thì những hành vi sản xuất, chế tạo pháo đang gây ra những hệ lụy khôn lường.
Hầu hết các đối tượng và cũng chính là nạn nhân trong các vụ chế tạo pháo đều trong lứa tuổi thanh thiếu niên.
Do thiếu hiểu biết, không lường hết hiểm họa do pháo nổ gây ra.
Nên các em đã làm thực hiện theo những hướng dẫn chế tạo pháo trên mạng để rồi người mất mạng, kẻ mang thương tật suốt đời.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ 3 nhóm đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với lãi suất lên đến 900% một năm.
Khi người vay không đủ tiền đóng lãi, các đối tượng nhắn tin dọa và đánh người nhà người vay.
Với quyết tâm cao nhất mang lại bình yên cho người dân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố đã huy động cán bộ chiến sĩ tập trung truy xét.
Đồng thời xác minh thông tin lai lịch những người vay tiền để mời làm việc nhằm làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng. Thực hiện mệnh lệnh của Bộ Công an thì ban giám đốc ngay.